Tại Hà Nội, Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam đã tổ chức lễ trao giải thưởng Kovalevskaya năm 2019.
Nhân kỷ niệm 130 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh và Ngày Khoa học và Công nghệ Việt Nam 18 tháng 5.
Giải thưởng Kovalevskaya năm 2019 được trao cho tập thể khoa học nữ phòng thí nghiệm cúm, khoa virus.
Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương và cá nhân Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Thị Thu Hà.
Viện trưởng Viện Nghiên cứu và Phát triển Lâm nghiệp, Trường Đại học Nông Lâm, Đại học Thái Nguyên.
Vì đã có những thành tích xuất sắc trong lĩnh vực nghiên cứu khoa học nói chung và nghiên cứu khoa học tự nhiên nói riêng.
Ủy ban Giải thưởng Kovalevskaya cũng đã trao 3 học bổng Kovalevskaya năm 2020 cho ba nữ sinh chuyên toán.
Có thành tích học tập xuất sắc của trường Trung học phổ thông chuyên khoa học tự nhiên, Đại học Khoa học Tự nhiên, Đại học Quốc gia Hà Nội.